Các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cho ý kiến về dự án luật này, nhiều đại biểu cho rằng dự án luật có đến hơn 10 điều quy định.
Về việc hỗ trợ cho doanh nghiệp nhưng còn rất chung chung, tính khả thi không cao.
Theo đại biểu Trần Thị Hiền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam, dự thảo luật có riêng chương 2.
Quy định về những nội dung hỗ trợ cơ bản cho doanh nghiệp, tuy quy định nhiều nhưng lại thiếu tính cụ thể.
Một số quy định chưa rõ chính sách hỗ trợ gì, mang lại lợi ích gì cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo kiểu quy định chung chung, tạo môi trường, điều kiện thuận lợi rồi giao chính phủ quy định.
Ví dụ, điều 8 về hỗ trợ gia nhập rút khỏi thị trường, điều 9 về hỗ trợ tiếp cận tín dụng từ các ngân hàng.
Nhưng tìm mãi trong dự thảo nghị định quy định chi tiết thì không có gì.
Thứ hai, chưa rõ chủ thể chịu trách nhiệm triển khai từng chính sách hỗ trợ là cơ quan tổ chức nào.
Ví dụ điều 13 về hỗ trợ nâng cao năng lực công nghệ, điều 14 hỗ trợ về xúc tiến thị trường.
Điều 16 về thông tin và tư vấn, điều 17 về phát triển nguồn nhân lực.
Riêng điểm này thì dự thảo luật không minh bạch bằng nghị quyết 35 của Chính phủ.
Trong khi đó, nhiều đại biểu cho rằng một trong những điều mà doanh nghiệp nhỏ và vừa cần hỗ trợ nhất.
Là giảm bớt thủ tục hành chính, giảm bớt phiền hà trong thủ tục đăng ký kinh doanh.
Tạo cơ chế thông thoáng trong kinh doanh để hạn chế thanh tra giám sát.
Và cũng có cái quy định mỗi năm là có bao nhiêu là lần được thanh tra kiểm tra.
Có một tình trạng là doanh nghiệp nhỏ hiện nay mà cũng có những cái doanh nghiệp là một tháng mà có đến 3-4 đoàn kiểm tra.
Thanh tra thì nói thanh tra có quyền thanh tra, thuế thì cứ nói có quyền thuế rồi kiểm toán.
Quan điểm của tôi thì doanh nghiệp nhỏ và vừa mà theo tôi cách tiếp cận và gần cái thông tin gần đây.
Thì họ không cần hỗ trợ nhiều về vốn.
Cơ bản là vấn đề thủ tục, nhà nước phải tạo ra cái niềm tin cho người ta đầu tư.
Để thu hút cái dòng vốn xã hội vào.
Trên báo cáo là bây giờ mà cứ để cho doanh nghiệp mà khó khăn mà không tiếp cận được các dự án.
Không tiếp cận được các cái chính sách thì tôi cho rằng như thế là chúng ta không thể hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng tại phiên thảo luận cho ý kiến về tiêu chí xác định doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhiều đại biểu nhất trí với quy định như trong dự thảo luật là xác định dựa trên việc sử dụng tiêu chí tổng nguồn vốn.
Và số lao động bình quân năm.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng yêu cầu quy định rõ hơn về hai tiêu chí trên.